Tích và công tác bảo tồn di tích ở Việt Nam do Viện Bảo tồn Di tích thực hiện. Hai dự án của ngành văn hóa đề ra có thể được coi là những tín hiệu đáng mừng.
Cho thấy những nỗ lực số hóa di sản ngày nay không chỉ dừng lại ở những cá nhân hay một nhóm nhỏ lẻ.
Các dự án số hóa đã được đầu tư quy mô và có sự tham gia của các cơ quan nhà nước.
Với các giải pháp công nghệ khác nhau, từ những ứng dụng ở mức độ cao như 3D, đồ họa, ảo hóa dữ liệu.
Công tác số hóa cho phép các di sản được lưu giữ, bảo tồn bền vững.
Giảm thiểu tối đa những phương pháp lưu trữ truyền thống vốn rất cồng kềnh.
Vâng, thưa tiến sĩ Ngô Tự Lập, qua phóng sự ở phần đầu của chương trình.
Chúng tôi được biết là Viện Quốc tế Pháp ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội có chương trình.
Ứng dụng số hóa để bảo tồn di sản văn hóa và nghệ thuật.
Trong đó thì dự án số hóa Nhà hát lớn Hà Nội thì cũng đã được hoàn thành và bàn giao.
Trước hết thì ông có thể chia sẻ với chúng tôi về chương trình cũng như là dự án này ạ.
Viện của chúng tôi ấy là một cái viện nó có hai cái chức năng chính.
Một là nghiên cứu, thứ hai là đào tạo.
Cái hoạt động số hóa này nó nằm trong một cái chủ trương chiến lược của chúng tôi.
Tức là chúng tôi phát huy những cái thế mạnh của mình là thế mạnh công nghệ.
Và cái thế mạnh về khoa học xã hội nhân văn để phục vụ xã hội. Thì.
Trong một loạt các cái chương trình của chúng tôi thì có một cái chương trình là ứng dụng.
Các cái thế mạnh của công nghệ thông tin, đặc biệt là công nghệ số hóa.
Vào việc khai thác, bảo tồn và quảng bá các cái di sản văn hóa.
Công trình tham quan ảo Nhà hát lớn Hà Nội thì nó có mấy cái khía cạnh như thế này.
Thứ nhất là cái khía cạnh công nghệ, thứ hai là cái khía cạnh nội dung.
Thực ra cái khía cạnh công nghệ thì nó phải căn cứ vào cái nhu cầu của cái người sử dụng.
Nếu mà chúng ta đơn thuần chỉ là để quảng bá cho về du lịch.
Thì hoặc là trên các cái phương tiện thông thường ấy.
Thì cái yêu cầu về công nghệ nó ở một cái mức độ khác.
Thì còn nếu mà chúng ta dùng nó để là phục vụ cho cái yêu cầu về học tập chẳng hạn.
Thì nó phải khác.
Đối với chương trình này, chúng tôi mong muốn là giúp cho các em sinh viên.
Ở mọi miền đất nước là có thể tham quan.
Chủ trương là phải sử dụng các cái tính năng của công nghệ thông tin và số hóa ấy.
Để cho phép là mọi người có thể tiếp cận ở từ mọi nơi, mọi lúc, có khả năng tương tác nữa.
Đấy là về mặt công nghệ.
Thế nhưng mà cái phần thứ hai nữa, cái phần nội dung nó mới là quan trọng.
Chúng tôi phải nghiên cứu toàn bộ cái lịch sử của nó, sự xây dựng nó như thế nào.
Các cái đặc thù về mặt.
Thẩm mỹ, rồi vai trò của những cái yếu nhân.
Chẳng hạn như là cái vị giám đốc đầu tiên của nhà hát, ông Claude Borin chẳng hạn.
Rồi là cha đẻ của kịch nói Việt Nam như ông Vũ Đình Long chẳng hạn.
Thế rồi vai trò của cái nhà hát lớn.
Nó không chỉ trong cái việc biểu diễn.
Mà trong đời sống chính trị.
Gắn với nó là cái sự vận động cái tâm tính.
Cái sự suy tư của cái đời sống văn hóa.
Chẳng hạn của.
Của Hà Nội.
Và của cả nước nói chung ấy.
Thì nó cần phải có một cái sự nghiên cứu công phu.
Cái đấy nó tốn nhiều thời gian hơn.
Và chúng tôi rất may là có một cái đội ngũ.
Các cái nhà nghiên cứu của viện.
Cũng như là của một cái mạng lưới.
Mà chúng tôi gọi là cái.
Lấy tên của cái nhà bách khoa Pháp ấy.
Bao gồm các cái học giả của.
Rất nhiều nước.
Từ Nga, Pháp.
Thì chúng tôi.
Đã đưa được những cái giá trị văn hóa ấy.
Cái phần nội dung của cái công trình này.
Có thể nói đó là một cái điểm đặc biệt của dự án cũng như là của chương trình của.
Viện Quốc tế Pháp ngữ, đúng không ạ? Bởi vì không chỉ.
Giúp người tham quan triển lãm có thể như ông chia sẻ đó là tham quan.
Sử dụng công nghệ để chúng ta có thể tham quan nhà hát lớn ở mọi ngóc ngách của nhà hát lớn mà chúng ta còn hiểu thêm về những cái yếu tố văn hóa lịch sử.
Và cái quá trình hình thành phát triển gắn liền với nhà hát nữa, đúng không ạ?
Chắc hẳn là một cái yếu tố đặc biệt của dự án này.
Thứ nhất là nó cho phép.
Được bình đẳng trong việc tiếp cận.
Chỉ cần một cái.
Hay một cái smartphone.
Điện thoại di động.
Là chúng ta có thể tiếp cận được rồi.
Và nó hoàn toàn miễn phí.
Về trình bày của cái tham quan ảo này.
Thì chúng tôi được.
Thì hiện nay chúng thể hiện bằng ba thứ ngôn ngữ.
Tiếng Việt, tiếng Anh và tiếng Pháp.
Để tham quan có thể lựa chọn.
Những cái phương án khác nhau.
Chẳng hạn như lựa chọn.
Chỉ có chữ thôi.
Hoặc là có.
Có người đọc thuyết minh.
Hoặc là có phương án là có chỉ nghe nhạc thôi.
Mà cái phần nhạc ấy thì là cũng được lựa chọn một cách.
Chúng tôi chọn những cái ca khúc rất điển hình.
Của những cái thời đại khác nhau.
Thì đấy là chính là cái sự khác biệt của cái công trình của.
Cái công trình này.
Cũng như là các cái công trình khác.
Của Viện Quốc tế Pháp ngữ.
Liệu cái đối tượng để số hóa di sản thì có bị hạn chế hay không?
Bởi vì khi mà chúng ta nói đến di sản, chúng ta nói đến di sản vật thể và cả di sản phi vật thể nữa.
Cái chương trình của chúng tôi là cái chương trình dài hạn.
Cho nên là chúng tôi.
Cũng phải có cái giải pháp.
Nó phù hợp.
Những cái đối tượng nào mà.
Cần phải làm trước.
Chúng ta cũng phải có sự lựa chọn chứ.
Thì có những đối tượng thì tuy nó khó chứ không phải làm trước.
Ví dụ chẳng hạn như là cần phải.
Bảo tồn những cái giá trị mà nó gắn với những cái.
Nghệ nhân chẳng hạn.
Nghệ nhân người cao tuổi chẳng hạn.
Thì nó khó không phải làm.
Có làm trước bởi vì nếu mà chúng ta không làm ngay thì.
Chúng ta không có cơ hội để làm lại nữa. Đấy.
Thứ hai nữa là.
Có những cái mà chúng ta cần phải.
Phải đáp ứng ngay.
Thì chúng tôi cũng phải ưu tiên những cái ngay.
Thì đấy nó phải có một cái tư duy tổng thể.
Có một cái kế hoạch.
Nó rất là.
Rất rất khoa học. Vâng.
Vậy thì theo cá nhân ông thì hoạt động số hóa di sản thì có cái lợi ích như thế nào và đóng góp như thế nào cho hoạt động?
Bảo tồn di sản của Việt Nam ạ? Vâng.
Đầu tiên là về mặt kinh tế nó rất là rẻ.
Thứ hai là cái khả năng quảng bá của nó là rất là lớn.
Thứ ba là cái khả năng mà.
Sao lưu của nó để bảo đảm cái tính.
Cái tính toàn vẹn của nó.
Là rất là.
Có thể nói là vô hạn.
Nhưng nó còn có những cái đặc điểm nữa khác mà chúng ta.
Đối với cái công nghệ trước đây chúng ta không thể có được.
Chẳng là cái khả năng khôi phục.
Tức là nó.
Có những cái công trình nó bị.
Bị hỏng hóc.
Bị vỡ, bị hư hại một phần.
Chúng ta có thể khôi phục lại.
Cái phần còn lại.
Miễn là chúng ta có một cái phần.
Do cái nguyên tắc đối xứng rồi thế chúng ta phải phối hợp lại.
Là cái điều.
Đối với việc âm thanh hay là.
Chúng ta có thể.
Có thể làm đi làm lại.
Nhiều lần mà nó không sợ tốn kém.
Sau đó thì chúng ta lại có thể.
Có nhiều cách để.
Để khai thác nó.
Khai thác cho du lịch, khai thác cho giáo dục.
Khai thác để bảo tồn, khai thác để.
Tôn tạo vân vân.
Thế là đấy là.
Rất nhiều cái thế mạnh của cái công nghệ số.
Mà chúng ta nên.
Nên khai thác.
Theo ông thì những cơ hội và thách thức trong hoạt động số hóa di sản trong quá trình hội nhập sâu rộng của Việt Nam hiện nay là gì?
Chúng ta.
Và cũng có cơ hội.
Cần thiết là bởi vì công nghệ số.
Cũng như là cái gọi là cách mạng công nghiệp 4.0 ấy.
Là nó gõ cửa tất cả mọi nhà.
Đấy là nó không chỉ là cơ hội mà nó là cái sự.
Một cái sự thúc ép của thời đại.
Nhưng mà chúng ta là thực sự là một cái quốc gia mà hiện nay chúng ta đang.
Đang có rất nhiều thế mạnh.
Là vì Việt Nam là một trong những nước là.
Là.
Có cái tốc độ phát triển về công nghệ thông tin ấy.
Thuộc lại rất là nhanh.
Chẳng hạn như về viễn thông.
Chúng ta là một cái nước.
Phát triển rất là nhanh.
Về cái tỷ lệ người dùng internet là chúng ta thuộc loại cái nhóm những nước.
Có tăng trưởng hàng đầu của thế giới.
Về mặt đào tạo.
Thì chúng tôi là cái đơn vị nổi tiếng.
Về đào tạo công nghệ thông tin.
Như vậy cũng là gắn liền với cái công nghệ số hóa như thế này.
Thì chúng ta.
Vừa là buộc phải làm.
Mà chúng ta cũng lại là những người.
Mà đang có một cái cơ hội lớn.
Khai thác cái thị trường.
Của công nghệ số này.
Vậy thì trong thời gian tới không biết là Viện Quốc tế Pháp ngữ IFI sẽ còn có những cái dự án cụ thể như thế nào trong việc tiếp tục.
Thực hiện chương trình ứng dụng công nghệ.
Để số hóa di sản ạ?
Chúng tôi hiện nay đang thực hiện một cái dự án nữa.
Dự án là.
Tham quan ảo các cái di sản.
Thế là số hóa các cái di sản kiến trúc đại học.
Thì trước hết là hai cái công trình.
Một là cái công trình.
Đại học Đông Dương.
Chính là cái cơ sở đầu tiên của Đại học Quốc gia Hà Nội bây giờ, 19.

Thứ hai là cái công trình của khoa Pháp.
Một cái công trình cổ điển.
Thực ra là.
Là tân cổ điển.
Được xây dựng đầu thế kỷ thứ 20.
Và một cái công trình thứ hai là.
Công trình rất hiện đại.
Là do các kiến trúc sư Pháp.
Và đang sử dụng hiện nay cũng là.
Là nơi mà.
IFI đặt trụ sở.
Ngoài hai cái công trình.
Chúng tôi hiện đang.
Đang thực hiện một loạt các công trình khác.
Có một cái chương trình là.
Số hóa các cái.
Các cái di sản về.
Của Tây Nguyên này.
Có một cái dự án về các cái viện bảo tàng.
Cái dự án về các cái.
Cái địa điểm tham quan du lịch.
Của cả nước.
Chúng tôi cũng có những cái dự án liên quan đến.
Biên giới hải đảo.
Vâng, tin chắc rằng công chúng, những người yêu di sản thì cũng đang hết sức chờ đón các dự án ứng dụng số hóa vào việc.
Bảo tồn di sản.
Của Viện Pháp ngữ IFI.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn tiến sĩ đã dành thời gian và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và xin chúc cho tất cả những cái dự án liên quan đến hoạt động số hóa di sản thì sẽ thật sự thành công ạ.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình ngày hôm nay của chúng tôi xin được khép lại tại đây.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại